hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tục duy trì hoạt động các bệnh viện dã chiến, thu dung điều trị COVID-19. Tuy nhiên, một số bệnh viện, trung tâm hồi sức COVID-19 cần bổ sung nhân lực để mở rộng quy mô giường bệnh.
Do đó, Ủy ban Nhân dân thành phố kiến nghị Bộ Y tế xem xét tiếp tục hỗ trợ bổ sung lực lượng y tế cho thành phố.
Cụ thể là 1.000 bác sĩ và 2.000 điều dưỡng, trong đó có 300 bác sĩ và 600 điều dưỡng có chuyên môn hồi sức cấp cứu.
Trong ngày 16 tháng 12, tính đến 16 giờ, tổng số ca nhiễm phát hiện bằng RT-PCR tại thành phố Hồ Chí Minh là 1.175 người.
Số ca nhập viện tầng 2, 3 trong ngày là 1.065 người, số xuất viện trong ngày là 1.011 người.
Số ca xuất viện có khuynh hướng cao hơn số ca nhập viện trong vòng một tuần qua.
Tổng số ca covid mười chín đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 11.574 người.
Số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 2.806 người.
Số ca đang cách ly, điều trị tại nhà là 57.452 người.
Như vậy, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang có.
71.832 bệnh nhân được điều trị cách ly.
Số ca nặng có hỗ trợ hô hấp là 3.153.
Người, trong đó số ca đang thở máy xâm lấn là 505 người.
Số ca tử vong trong ngày là 65 người.
Trong đó có 9 trường hợp chuyển viện từ các tỉnh thành khác.
Trong 65 ca tử vong trong ngày có 91% số ca kèm bệnh nền, 86% số ca có độ tuổi từ 50 trở lên.
Không có trường hợp tử vong ở người dưới 18 tuổi và ở phụ nữ mang thai.
Thành phố tiếp tục triển khai tiêm vaccine covid mười chín đủ liều cơ bản.
Cho người từ mười tám tuổi trở lên, bao gồm người từ các tỉnh về tp hcm sinh sống và làm việc, tiêm cho trẻ em mười hai đến mười bảy tuổi.
Bên cạnh đó, tiến hành tiêm mũi bổ sung và mũi nhắc lại theo quy định, đặc biệt là người thuộc nhóm có nguy cơ cao.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện được 14 881 633 mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Bao gồm 7 950 886 mũi 1, 6 897 284 mũi 2.
25 mũi bổ sung và 23.438 mũi nhắc lại.
Trong đó có 1 333 813 mũi tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Nghiên cứu của các nhà khoa học ở Hồng Kông, Trung Quốc cho thấy biến thể Omicron tái tạo kém hơn trong mô phổi của con người so với chủng virus ban đầu.
Có lẽ liên quan tới mức độ nghiêm trọng của bệnh thấp hơn.
Tuy nhiên, giáo sư đứng đầu cuộc nghiên cứu đã cảnh báo rằng mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Liên quan đến biến thể Omicron, 1 triệu người có thể bị cách ly vào ngày Giáng sinh.
Tiến sĩ Michelle Chanchua cho biết, điều quan trọng là mức độ nghiêm trọng của bệnh ở người không chỉ được xác định bởi sự nhân lên của virus.
Mà còn bởi phản ứng miễn dịch của vật chủ đối với sự lây nhiễm.
Ông nói thêm, cũng cần lưu ý rằng bằng cách lây truyền cho nhiều người.
Một loại virus rất dễ lây nhiễm có thể gây ra bệnh nặng hơn và dẫn tới tử vong mặc dù bản thân virus đó có thể ít gây bệnh hơn.
Do đó, kết hợp với các nghiên cứu gần đây của chúng tôi, có thể thấy rằng biến.
Omicron có khả năng né tránh một phần khả năng miễn dịch từ vaccine và người đã từng mắc bệnh trong quá khứ.
Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Nghiên cứu do khoa y thuộc Đại học Hồng Kông công bố cho thấy.
Các nhà nghiên cứu đã phân lập thành công biến thể này và sử dụng mô phổi được lấy ra để điều trị nhằm điều tra về đột biến mới.
Nghiên cứu cũng cho thấy Omicron sao chép nhanh hơn chủng virus SARS-CoV-2 ban đầu và biến thể Delta trong phế quản người.
Theo đó, trong vòng 24 giờ sau khi lây nhiễm, biến thể Omicron sao chép nhanh hơn khoảng 70 lần so với biến thể Delta và chủng SARS-CoV-2 ban đầu.
Ngược lại, biến thể Omicron sao chép kém hiệu quả hơn, thấp hơn 10 lần trong mô phổi người so với virus SARS-CoV-2 chủng gốc.
Qua đó có thể cho thấy mức độ nghiêm trọng của bệnh thấp hơn.
Phản ứng về nghiên cứu, giảng viên lâm sàng cao cấp tại Đại học Exeter, tiến sĩ David Chen nói.
Sự gia tăng nhân bản gấp 70 lần là điều đáng lo ngại.
Điều này giải thích cho việc gia tăng khả năng lây truyền của virus.
Tuy nhiên, vẫn chưa có sự rõ ràng về việc giảm 10 lần khả năng lây nhiễm qua phổi trong nghiên cứu tại phòng thí nghiệm này sẽ diễn ra thực tế như thế nào ở bệnh nhân.
Thoạt nhìn, đây có thể là một tin tốt.
Tuy nhiên, nếu virus có thể tái tạo nhanh hơn 70 lần nhưng lây nhiễm chậm hơn 10 lần, điều đó vẫn dẫn đến nguy cơ mắc bệnh tăng gấp 7 lần.
Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin, chính quyền Hàn Quốc sẽ khôi phục các quy định giãn cách xã hội nghiêm ngặt từ ngày 18 tháng 12, kéo dài cho đến ngày 2 tháng 1 năm 2021.
Do số ca nhiễm mới và bệnh nặng gia tăng.
Theo quy định mới, giới chức trách cấm các cuộc tụ tập từ 4 người trở lên, kể cả đã tiêm vaccine đủ liều. Lệnh giới nghiêm cuộc sống ban đêm tái xuất với quán cà phê, bar và nhà hàng phải đóng cửa trước 21 giờ. Rạp chiếu phim được mở cửa nhưng phải dừng hoạt động sau 22 giờ.
Những người chưa được tiêm phòng chỉ có thể ăn tối một mình, mua mang đi hoặc giao hàng tận nơi.
Thủ tướng Hàn Quốc Kim Bok yum đã xác nhận ý định của chính phủ trong việc khôi phục các biện pháp giãn cách xã hội chặt chẽ hơn.
Trong một cuộc họp về COVID-19 hôm ngày 15 tháng 12, sau khi quốc gia này lập kỷ lục mới về số ca bệnh mới trong ngày 14 tháng 12 với gần 7.850 trường hợp, thêm hơn 7.620 ca mắc mới được ghi nhận trong ngày 15 tháng 12.
Đây là lần thứ 6 trong tháng này mức tăng trong ngày vượt quá 7.000.
Tình trạng khủng hoảng thiếu giường bệnh đang trở nên ngày càng nghiêm trọng tại các bệnh viện trên toàn quốc.
Với các khu vực chăm sóc tích cực luôn hoạt động trên 80% công suất kể từ cuối tuần trước, theo Straits Times.
Ở toàn bộ Seoul, nơi đang đối mặt với đợt bùng phát tồi tệ nhất, chỉ còn khoảng 30 giường cho những bệnh nhân nặng nhất.
Park Hyang, một quan chức cấp cao của Bộ Y tế cho biết nguồn lực y tế đang nhanh chóng cạn kiệt ở thủ đô Seoul và các khu vực lân cận.
Khoảng 86% các đơn vị chăm sóc đặc biệt được chỉ định để điều trị COVID-19 tại các khu vực này hiện còn có người nằm.
Nhưng vẫn còn 800 bệnh nhân đang chờ nhập viện, tính đến ngày 14 tháng 12, theo Asahi.
Khi cuộc khủng hoảng giường bệnh ngày càng gia tăng, chính phủ kể từ đầu tháng 11 đã ban hành 4 lệnh điều hành cho các bệnh viện.
Để dành thêm giường cho các bệnh nhân COVID-19 nặng hoặc nguy kịch.
Tuy nhiên, với sự gia tăng bệnh nhân đang vượt quá số lượng giường bệnh được cung cấp.
Kể từ khi các giường bệnh mới được bổ sung từ ngày 5 tháng 11.
Đã có ít nhất 442 bệnh nhân xuất hiện các triệu chứng cần được chăm sóc đặc biệt.
Nhiều hơn gấp 3 lần số giường có thể được huy động trong thời gian này.
Bộ Y tế và Phúc lợi Xã hội thừa nhận rằng các bệnh viện sẽ gần đạt công suất tối đa và không thể kê thêm giường.
Khi các bệnh viện buộc phải chuyển đổi thêm giường cho bệnh nhân covid mười chín.
Những bệnh nhân mắc các bệnh khác đang bị tước quyền được điều trị.
Bác sĩ Suji Yang, chuyên gia y tế của Trung tâm Y tế Samsung chia sẻ.
Các nhân viên y tế tuyến đầu cho biết sự gia tăng đột biến số ca COVID-19 mới.
Trong những tuần gần đây đã khiến các bệnh viện bị quá tải.
Nhiều bệnh nhân đáng lẽ cần nhập viện đã phải ở nhà.
Bệnh nhân cần được trong ICU thì phải ở khu chăm sóc bình thường.
Hiệp hội Bác sĩ vì chủ nghĩa nhân đạo cùng bốn nhóm y tế và phúc lợi khác cho biết trong một phát ngôn chung.
Khi các nguồn lực trở nên cạn kiệt, những bệnh nhân có cơ hội sống sót thấp.
Đã phải chấp nhận nhập viện trong điều kiện không được chăm sóc hồi sức.
Bệnh nhân mắc các tình trạng y tế khác được yêu cầu ký vào một đơn đồng ý rằng.
Họ có thể không được tiếp tục điều trị hoặc phẫu thuật khi bị cách ly vì covid mười chín.
Phát ngôn nói rằng chính phủ đã có 2 năm để tăng công suất cho bệnh viện.
Nhằm chuẩn bị cho tình huống hiện tại, vốn có thể dự đoán được.
Nhưng các nỗ lực này đã không thành công.
Khi đất nước dỡ bỏ các hạn chế, cần phải có các biện pháp để ứng phó.
Với tình trạng gia tăng số người nhập viện vốn có thể đoán trước, theo phát ngôn.
Trong một cuộc họp báo khẩn cấp vào tuần trước, một hiệp hội bác sĩ nói rằng.
Tình trạng gần đây trong các bệnh viện cho thấy chính phủ đã thất bại.
Trong việc chuẩn bị cho tình huống tồi tệ nhất.
Hiệp hội cho biết, tại các phòng cấp cứu của bệnh viện.
Bệnh nhân COVID-19 đã phải đợi tới 300 giờ để có giường.
Hầu hết bệnh nhân đều đến phòng cấp cứu hiện tại là bệnh nhân có tình trạng.
Chuyển biến xấu sau khi buộc phải điều trị tại nhà.
Khoảng 3 tuần sau khi bước vào cuộc sống bình thường mới.
Chính phủ đã đặt dịch vụ chăm sóc tại nhà mặc định cho tất cả các bệnh nhân COVID-19.
Bao gồm cả bệnh nhân có nguy cơ cao như người trên 70 tuổi và phụ nữ mang thai.
Nhằm giảm bớt tình trạng thiếu giường.
Choi Eun-rang, y tá Bệnh viện Đại học Quốc gia Seoul.
Một trong những bệnh viện lớn nhất của đất nước cho rằng.
Việc để bệnh nhân điều trị tại nhà là bỏ mặc họ mà không theo dõi và điều trị thích hợp.
Nhiều bệnh nhân đã bị bỏ mặc cho qua đời tại nhà sau khi các triệu chứng của họ xấu đi nhanh chóng.
Cô Choi nói.
Theo thống kê chính thức, ít nhất 29 bệnh nhân tử vong tại nhà trong 5 tuần qua.
Vì không có bệnh viện tiếp nhận.
Vào tuần cuối cùng của tháng 11, khi hơn 90% số giường chăm sóc đặc biệt.
Được lấp đầy tại các bệnh viện ở Seoul.
Tổng thống Moon Jae-in đã nói rõ trong hai bài phát biểu trước công chúng rằng.
Hàn Quốc sẽ tiếp tục mở cửa.
Ông nói đảo ngược kế hoạch và quay lại các biện pháp cũ không phải là một lựa chọn.
Đến ngày 6 tháng 12, khi số ca mắc mới tiếp tục tăng đột biến.
Chính phủ mới khôi phục các giới hạn về quy mô tụ tập nhóm.
Các hạn chế chặt hơn tiếp tục được tái áp đặt vào tuần trước.
Sau khi nước này phát hiện trường hợp nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Tiến sĩ Yam Jong-sik, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Trung tâm Y tế Đại học Gachon cho rằng.
Sự gia tăng số ca tử vong tại nhà là một minh chứng cho sự thất bại trong việc ứng phó kịp thời.
Nếu chúng ta hành động sớm thì đã không có nhiều bệnh nhân chết vì không được nhập viện đến thế, ông nói.
Tiến sĩ Kim Woo-joo, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm thuộc Trung tâm Y tế Đại học Hàn Quốc cho biết.
Chính phủ lẽ ra phải thực hiện các biện pháp ứng phó khẩn cấp.
Khi tỷ lệ lấp đầy giường chăm sóc đặc biệt vượt quá 75.
Ông nói thường phải mất khoảng 2 đến 3 tuần để các biện pháp giãn cách xã hội.
Và can thiệp sức khỏe cộng đồng khác phát huy tác dụng.
Chần chừ quá lâu có nguy cơ khiến nhiều sinh mạng mất đi một cách không cần thiết.